Thưa quý vị, vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay ngày 28 tháng 1, tại km 5 800 đường tỉnh 108 thuộc địa phận xã Bản Nong Vai, xã Co Mạ, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 7 người thương vong.
Theo đó, tài xế xe khách hợp đồng mang biển kiểm soát 29B 51070 chở 17 người di chuyển từ huyện Thuận Châu đi đám cưới tại xã Triềng Sơ, huyện Sông Mã.
Khi đến đoạn đường trên thì xảy ra tai nạn. Địa điểm xảy ra tai nạn có đường cua gấp, xe bị mất lái lao xuống ta luy âm khoảng 30 mét.
Hậu quả tài xế Kiều Xuân Tới và hành khách Lò Văn Khay tử vong tại chỗ, 5 người bị thương nặng gồm Tòng Thị Phường, Lèo Văn Bình, Tòng Thị Trung, Lò Thị Nhân, Mai Thanh Dương và 11 hành khách bị xây xước đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Thuận Châu.
Tuy nhiên trong số 5 người bị thương nặng đã có 2 người tử vong trên đường đi cấp cứu. Hiện lực lượng công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, ba đối tượng là Hoàng Văn Hiếu, Trần Văn Quỳnh và Trần Văn Dũng vừa bị công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Thanh Chương đã phát hiện đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Lào.
Về huyện Thanh Chương do đối tượng Hoàng Văn Hiếu trú tại huyện Thanh Chương cầm đầu. Hiếu thường thuê người dân bản địa vận chuyển ma túy đi các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Ngày 18 tháng 1, tổ công tác bắt quả tang đối tượng Trần Văn Quỳnh đang vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp, thu giữ hai điện thoại di động, một khẩu súng và 12 viên đạn.
Đấu tranh khai thác nhanh, lực lượng công an đã bắt giữ thành công đối tượng Hoàng Văn Hiếu và Trần Văn Dũng, trú tại xã Thanh Long, huyện Thanh Chương. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Còn tại Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Tạ Tấn Cường, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi làm nhục người khác.
Sau khi tôi nghỉ Tết ở nhà xong thì tôi mới quay lại Đà Nẵng để đi làm.
Thì trong người hết tiền thì tôi mới lúc đó thì tôi mới đi ngang qua đường Nguyễn Công Hoan, tôi mới thấy người phụ nữ cầm túi xách thì tôi mới giật.
Còn đây là nhóm đối tượng thanh thiếu niên trú tại quận Cẩm Lệ và quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bị công an phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ mời làm việc.
Khi đã thực hiện trót lọt hàng chục vụ trộm cắp xe máy cùng nhiều tài sản khác trên địa bàn thành phố.
Lợi dụng người dân vắng nhà hay đi thăm hỏi ngày Tết, các đối tượng đã phân công nhau canh chừng để đột nhập chiếm đoạt tài sản.
Qua thực tế tuần tra thì cũng đã phát hiện một nhóm đối tượng rất là nghi vấn.
Thì trên cơ sở những tài liệu thu thập được thì công an phường đã tổ chức gọi 4 đối tượng về để đấu tranh làm rõ.
Nhờ làm tốt công tác phòng ngừa và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Đà Nẵng cơ bản được đảm bảo.
Thu hồi được lượng lớn tài sản cho nhân dân. Trên cơ sở đó, công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai lực lượng thường xuyên ra quân tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn.
Nhất là tại các khu vui chơi tập trung đông người.
Trong cái đợt cao điểm tấn công tội phạm này thì ngoài những cái phương pháp truyền thống như là phối hợp công an phường.
Tuần tra mật phục và tuyên truyền vận động người dân trong công tác phòng ngừa.
Những quán cà phê, quán nhậu.
Ngoài ra chúng tôi còn dùng các biện pháp nghiệp vụ và đặc biệt là thường xuyên gụ hủa răn đe để mà phòng ngừa.
Thì qua đây thì cũng người dân chúng ta cũng phải hết sức cảnh giác, có biện pháp phòng ngừa các loại tội phạm, đặc biệt là cái loại hình tội trộm cắp này.
Dự báo sau Tết, lượng người dân tập trung đến các địa điểm vui chơi hay lễ hội đầu năm rất đông.
Công an các đơn vị địa phương ở thành phố Đà Nẵng vẫn đang tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp tuần tra mật phục, bảo vệ cho người dân thành phố có được mùa xuân an lành.
Sáng nay ngày 28 tháng 1, tức mùng 7 tháng Giêng, hàng nghìn du khách và người dân đã tụ hội tại vùng lòng hồ sông Đà, huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La để tham gia lễ hội đua thuyền truyền thống.
Sau hơn 2 năm gián đoạn do đại dịch Covid-19, lễ hội đua thuyền năm nay được tổ chức với quy mô lớn.
Hơn năm trước, ngay bến Pá Uôn, nơi có cây cầu cao nhất Việt Nam.
Lễ hội đua thuyền với sự tham gia của 16 đội đua đến từ các xã ven sông Đà thuộc huyện Quỳnh Nhai và đội đua đến từ Nậm Nhùn Lai Châu, Điện Biên và tỉnh Phú Thọ.
Với gần 450 vận động viên tham gia ở cả ba nội dung, phối hợp nam nữ 20 người, đua thuyền nam 20 người và đua thuyền nữ 10 người.
Dự kiến môn đua thuyền sẽ diễn ra trong 2 ngày, ngày 28 và ngày 29 tháng 1 và sẽ tiến hành trao giải trong đêm bế mạc.
Tuần lễ văn hóa thể thao du lịch huyện Quỳnh Nhai vào ngày.
Tháng 2. Được tổ chức lại sau 2 năm phải tạm hoãn vì dịch Covid-19, lễ hội chợ Viềng Xuân 2023 đã thu hút rất đông du khách thập phương.
Dù còn mấy tiếng nữa mới đến thời khắc chính hội, song tại các trục đường dẫn về chợ thì đã có rất đông phương tiện và du khách về dự chợ du xuân.
Lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của các đối tượng xấu.
Khi tìm việc làm, người dân cần kiểm tra rõ các thông tin đơn vị cung cấp thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Mở phiên ngày 28 tháng 1, giá vàng thế giới tiếp đà đi xuống sau thời gian tăng mạnh trước đó.
Tuy nhiên, sát ngày vía thần tài thì giá vàng trong nước lại tăng giá liên tiếp trong 3 ngày qua.
Hiện tại, giá vàng SJC ở các hệ thống kinh doanh được niêm yết cụ thể như công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội ở mức từ 67,5 đến 68,52 triệu đồng mỗi lượng.
Tập đoàn Doji.
Niêm yết giá vàng SJC tại 67,5 đến 68,5 triệu đồng mỗi lượng.
Tập đoàn Phú Quý.
niêm mít tại thị trường hà nội ở mức từ sáu mươi bảy năm đến sáu mươi tám năm triệu đồng mỗi lượng
Hệ thống.

Ba.

Bảo Tín Minh Châu.
Niêm yết tại 67,5 đến 68,5 triệu đồng mỗi lượng.
Hiện tại.

bảo tính minh châu

Tăng cao kéo.

Sát ngày vía thần tài.
Giá vàng theo quy luật cũ cũng liên tiếp tăng.
Trong 3 ngày qua, giá vàng đã tăng gần 1 triệu đồng mỗi lượng.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, trong 7 ngày nghỉ lễ Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Các doanh nghiệp lữ hành tại thành phố phục vụ khoảng 18.000 lượt khách đi du lịch nước ngoài.
Với doanh thu khoảng 432 tỷ đồng.
Theo các đơn vị lữ hành, năm nay việc đi du lịch không còn bị hạn chế dè dặt như trước đây.
Kỳ nghỉ Tết dài ngày cũng là cơ sở cho việc gia tăng khách du lịch mạnh mẽ vào dịp Tết Nguyên đán.
Trong đó, các điểm đến được yêu thích là những điểm đã bình thường trở lại sau đại dịch Covid.
Và chính sách visa thuận tiện như Thái Lan, Nhật Bản, Hàn Quốc, châu Âu và Mỹ.
Năm nay khách du lịch có xu hướng riêng tư hơn khi đi theo nhóm nhỏ, nhóm gia đình hoặc bạn bè quen biết.
Hạn chế có người lạ tham gia tour, không nhồi nhét quá nhiều điểm tham quan đường tour.
Các tour nghỉ dưỡng cao cấp, tour free sẽ tiếp tục là xu hướng được nhiều khách hàng lựa chọn trong năm 2023.
Ngoài ra trong dịp Tết, lượng khách quốc tế đến tp hcm đi du lịch các tỉnh thành khoảng 3.500 lượt.
Với doanh thu xấp xỉ 27 tỷ đồng, tới từ các nước Mỹ, Nhật Bản, Đài Loan, Đức, Thái Lan, Anh.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, trên 95% lao động ở các nhà máy xí nghiệp trên địa bàn thành phố.
Đã quay trở lại làm việc sau kỳ nghỉ Tết.
Cụ thể, qua khảo sát tại 1.361 doanh nghiệp trong và ngoài khu công nghiệp.
Trên 42% đơn vị sắp xếp cho người lao động nghỉ Tết từ ngày 18, 19 tháng 1, tức 27, 28 tháng Chạp.
và hoạt động trở lại vào ngày 27 tháng 1.
Số còn lại sẽ khai trương vào ngày 30 tháng 1.
Trong số các doanh nghiệp hoạt động 27 tháng 1, ghi nhận hơn 95% lao động đã quay lại nhà máy.
Dự báo với những công ty hoạt động vào ngày 30 tháng 1 hoặc muộn hơn, tình hình lao động cũng ổn định.
Tỷ lệ quay lại làm việc đạt mức cao.
Ngoài ra, nhu cầu việc làm mới trong năm 2023 tại doanh nghiệp trong khu vực thương mại dịch vụ, chế biến công nghiệp, công nghệ cao.
Vẫn là những ngành có nhu cầu tuyển thêm để mở rộng sản xuất.
Theo thống kê, khoảng 13 đến 14 việc làm chờ người lao động sau Tết.
Còn tại tỉnh Bình Dương, trong quý 1 năm 2023.
Các doanh nghiệp trong tỉnh cần tuyển dụng khoảng 10.000 lao động để duy trì sản xuất.
Trong số 10.000 lao động mà doanh nghiệp cần tuyển dụng trong quý 1 năm 2023.
Có khoảng 35% là tuyển mới để mở rộng sản xuất.
Số còn lại là bù đắp vào lực lượng lao động không trở lại làm việc sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Lao động mà doanh nghiệp cần tuyển có khoảng 80% là lao động phổ thông.
Nhưng phải có kinh nghiệm tay nghề để nhanh chóng ổn định sản xuất.
Các ngành nghề cần tuyển dụng chủ yếu là may mặc, giày da, điện tử, cơ khí, ngũ kim và một số ngành dịch vụ.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội sẽ tiếp tục thực hiện các hướng dẫn doanh nghiệp.
Thực hiện tốt các chế độ tiền lương, tiền thưởng, các chế độ phúc lợi cho người lao động.
Nhằm giữ cho người lao động gắn bó với doanh nghiệp.
Đồng thời để thu hút nguồn lao động đang cần tuyển.
Đến sáng ngày 28 tháng 1 tới mùng 7 Tết.
Có hơn 37.000 lao động của 255 doanh nghiệp ở Bình Dương hoạt động trở lại.
Đã có mặt làm việc sau thời gian nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2022.
Thưa quý vị, liên kết tiêu thụ nông sản trên nền tảng ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong đó có sàn thương mại điện tử.
Đã được ngành nông nghiệp coi là giải pháp góp phần tạo ra những kênh phân phối mới hiện đại.
Đồng thời định vị đúng giá trị thương hiệu, thúc đẩy tiêu thụ và nâng cao giá trị sản phẩm.
Một số gian hàng được mở rộng gấp đôi số lượng.
Để tập trung nông sản rau củ quả tươi từ Đà Lạt.
Rau củ vùng miền sấy lạnh.
Hay các đặc sản từ Phan Thiết, Tây Bắc, Huế, Phú Quốc.
Các sàn thương mại điện tử cho biết.
Các sản phẩm nông sản này được các sàn lựa chọn kỹ lưỡng.
Kiểm tra rõ nguồn gốc xuất xứ để cung cấp đến tay người tiêu dùng.
Nhiều khuyến mãi lớn về giá kèm theo các ưu đãi như là miễn phí vận chuyển.
Cũng như là tăng cường ưu đãi hoàn tiền lên đến 2,3 triệu đồng.
Và đặc biệt là 6 tầng voucher giảm giá có thể áp dụng cùng lúc trên một đơn hàng.
Năm nay, xu hướng người dân đi chợ online nhiều hơn.
Vì thế nhu cầu mua nông sản Tết ở chợ mạng cũng nhộn nhịp hơn hẳn.
Nhiều thống kê cho thấy số lượng đặt hàng đã tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ.
Với cách thiết kế gian hàng đơn giản.
Từng sản phẩm được giới thiệu rõ ràng đầy đủ.
Người dân chỉ việc ngồi một chỗ đặt mua.
Và chỉ sau vài tiếng đồng hồ thì hàng hóa sẽ được giao tận nhà.
Để chuỗi cung ứng không bị đứt gãy.
Các sàn thương mại điện tử còn chủ động phối hợp.
Và hỗ trợ các hợp tác xã nông dân.
Để đảm bảo hoạt động vận hành của gian hàng luôn được thông suốt.
Ngoài ra, các kênh chăm sóc khách hàng cũng được hoạt động 24/7.
Tiếp nối những cái thành công trong cái việc hỗ trợ các nhà bán hàng địa phương.
Ở hoạt động kinh doanh trên sàn thương mại điện tử Shopee.
Shopee tiếp tục hỗ trợ các nhà bán hàng này.
Theo đó thì giúp cho các nhà bán hàng địa phương có cơ hội.
Để cung cấp những cái mặt hàng sản phẩm chất lượng.
Và đồng thời người tiêu dùng cũng có thêm nhiều cái lựa chọn đa dạng.
Ngoài việc chuẩn bị nguồn hàng năm nay.
Các doanh nghiệp kinh doanh online còn tập trung mạnh vào công nghệ ứng dụng giao nhận.
Vì đặc trưng hàng nông sản cần được giao nhanh, giao ngay trong ngày.
Nên việc lên đơn lấy hàng giao hàng cũng được tính toán để đảm bảo.
Lazada cho biết không chỉ đầu tư cho các kho hàng lớn.
Mà còn đầu tư camera gắn trên hệ thống chi chọn.
Để có thể quét được mã vạch.
Từ đó biết được đơn hàng thuộc địa chỉ nào.
Và chia về các băng chuyền tương ứng.
Một hệ thống có thể xử lý được gần 20 đơn hàng mỗi giờ.
Tức là gần gấp 10 lần so với chia chọn thủ công.
Đồng thời tỷ lệ sai sót gần như bằng không.
Chúng tôi dự đoán sức mua của người tiêu dùng.
Và các mặt hàng được ưa chuộng trong từng thời điểm.
Đồng thời không ngừng cải tiến và tăng cường hiệu quả hoạt động.
Tại những cái mắt xích quan trọng trong chuỗi cung ứng.
Để mang đến những cái trải nghiệm mua sắm tốt nhất cho người dùng.
Và đơn cử như là ứng dụng hệ thống phân loại hàng hóa tự động.
Tại trung tâm phân loại hàng hóa.
Công nghệ mã vạch để robot tự động chia hàng đến từng khu vực.
Cũng giống như là tuyến phát hàng một cách chính xác.
Và đặc biệt là công nghệ AI.
Giúp chúng tôi thiết kế và tối ưu hóa tuyến đường cho nhân viên giao nhận.
Giúp hàng hóa đến tay người dùng trong thời gian ngắn nhất.
Không chỉ đơn thuần đưa riêng lẻ từng loại nông sản đặc sản.
Hay sản phẩm ô cốt lên các gian hàng.
Năm nay nhiều giỏ quà hộp quà nông sản Tết.
Cũng đã được nhiều gian hàng bày bán trên không gian mạng.
Ưu tiên lựa chọn là hàng đặc trưng chất lượng cao hướng về thiên nhiên.
Những nông sản này được phối kết hợp với nhau.
Để tạo thành những phần quà chất lượng mang nhiều giá trị.
Các sản phẩm được bày bán đều đã được nhà nước xác nhận về chất lượng cũng như giá thành.
Để kích cầu mua sắm.
Các sàn còn tung ra hàng loạt chương trình khuyến mãi sâu.
Như miễn phí vận chuyển, ưu đãi 50% phí vận chuyển ngoại tỉnh.
Giao hàng nhanh, giảm giá trực tiếp, tặng quà.
Để cùng đồng hành với người tiêu dùng.
Thị trường chứng khoán Việt Nam khai xuân Quý Mão diễn biến đầy khởi sắc.
Khi kết thúc phiên giao dịch.
VN Index tăng 9,02 điểm.
Đây là lần thứ ba liên tiếp thị trường chứng khoán tăng trong phiên giao dịch đầu năm âm lịch.
Không còn tâm lý lo ngại trước kỳ nghỉ Tết.
Dòng tiền vào thị trường có phần cải thiện hơn so với trung bình tháng trước.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
VN Index diễn biến suôn sẻ trong phiên giao dịch đầu năm Quý Mão.
Nhờ dòng tiền lan tỏa tại nhóm cổ phiếu VN30.
Với 20 trên 30 mã cổ phiếu tăng giá.
Lực mua mạnh ngay sau giờ mở cửa.
Giúp thị trường chứng khoán có khởi đầu hưng phấn.
Đúng như dự đoán của nhiều nhóm phân tích.
Chỉ số đại diện cho sàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có lúc tăng gần 13 điểm để vượt ngưỡng kháng cự ngắn hạn.
Nhờ số lượng cổ phiếu giao dịch trên tham chiếu.
Luôn gấp đôi mã giảm.
Nên sắc xanh được duy trì suốt phiên và đóng cửa tại 1.117 điểm.
Trong phiên mở cửa đầu tiên của năm âm lịch.
Thì thị trường mở cửa rất là tích cực.
Khi mà ngay từ đầu phiên thị trường cũng đã tăng hơn 10 điểm.
Với cái sự lan tỏa đồng đều của sắc xanh.
Liên quan đến hầu hết các nhóm ngành.
Ta có thể thấy có một số nhóm ngành tăng rất là tốt và tăng.
Và hiện tại thì đang tăng tại cái mức giá trần như nhóm ngành đầu tư công.
Và một số nhóm cổ phiếu liên quan phụ trợ cho nhóm cổ phiếu ngành này.
Tâm lý nhà đầu tư hiện nay là ai cũng háo hức sau cái kỳ nghỉ lễ đó.
Thì dòng tiền nó lan tỏa nhiều hơn.
Thì ai cũng có cảm thấy là happy cũng như là chốt lời.
Dòng tiền vẫn tập trung vào những cái nhóm VN30.
Thì đây là những cái nhóm dòng tiền dẫn dắt.
Toàn thị trường thì có dẫn đầu là có Vinhomes với lại.
Thanh khoản thị trường đạt hơn 11.100 tỷ đồng.
Thấp hơn khoảng 500 tỷ đồng so với phiên cuối năm ngoái.
Giá trị khớp lệnh chiếm tỷ lệ áp đảo với gần 94.
Còn lại là giao dịch thỏa thuận.
Nhà đầu tư giải ngân mạnh vào cổ phiếu tài chính.
Như ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm và nguyên vật liệu như thép, than.
Điểm chung của những nhóm này là có kết quả kinh doanh tích cực.
trong quý cuối năm hai nghìn hai mươi hai
hoặc có triển vọng tăng trưởng dài hạn

Khi thị giá đã chiết khấu mạnh.
Tuy nhiên các mã như PDR, BID, CTG, VNM, SSI, NVL.
Vẫn chịu áp lực bán.
Ghi nhận giảm từ 1 đến hơn 3% điểm trong phiên hôm nay.
Đối với những nhà đầu tư nào đã có cái hoạt động tích lũy cổ phiếu.
Trong giai đoạn trước Tết âm lịch.
Thì một số tài khoản, một số cá nhân khách hàng.
Họ đã tiến hành chốt lời một phần.
Gọi đó là một cái động thái gọi là lấy lộc đầu năm.
Còn lại đối với những nhà đầu tư nào.
Hiện tại vẫn còn đang đứng ngoài với dự trữ.
Tỷ lệ tiền mặt nhiều.
Thì họ vẫn đang tìm kiếm những cơ hội.
Hay là những cái nhịp trũng rung lắc của thị trường.
Để mà họ gia tăng tỷ trọng cổ phiếu.
Và nhìn chung đối với những nhà đầu tư đang nắm giữ cổ phiếu.
Hay tiền mặt.
Thì hoạt động chung sẽ là mua vào chứ.
Và tích lũy và nắm giữ cho những cái cơ hội.
Để trông chờ sự gia tăng thị trường.
Chứ chưa có hoạt động bán và ra khỏi thị trường trong lúc này.
Về giao dịch khối ngoại.
Nhà đầu tư ngoại tiếp đà mua ròng.
Với tổng giá trị lên tới 545 tỷ đồng trên toàn thị trường. Trong đó giải ngân 1.555 tỷ đồng, bán ra khoảng 1.040 tỷ đồng.
Đây là phiên thứ năm liên tiếp.
Khối ngoại mua ròng.
Và chủ yếu tập trung vào các mã đầu ngành.
Như HPG, ngành thép.
VND và SSI là ngành chứng khoán.
VCB ngành ngân hàng.
VNM hàng tiêu dùng.
Hiện nay là thấy là dòng tiền nước ngoài.
Họ vẫn còn đang vào.
Có nghĩa đó là một cái tín hiệu.
Để nhà đầu tư mình.
Cũng an tâm rằng là nhà đầu tư nước ngoài.
Họ định giá được cái PE.
Và cái EPS nó hợp lý.
Thì là nhà đầu tư cũng nên giải ngân.

Nhiều năm rồi.
Giá cổ phiếu nó mới hấp dẫn như thế này.
Để nhà đầu tư có thể là nắm giữ.
Trung và dài hạn.
Còn nhà đầu tư mà lướt sóng thì vẫn có thể là.
Liên tục là để có.
Vì có dòng tiền nó đỡ.
Để cho nhà đầu tư cũng có thể kiếm lời trong ngắn hạn.
Kết thúc phiên giao dịch.
VN Index tăng 9,02 điểm.
Tức tăng 0,81 điểm phần trăm.
Lên 1.117,1 điểm.
HNS Index tăng 0,9 điểm.
Lên 220,77 điểm.
Và Upcom Index tăng 0,89 điểm.
Lên 74,86 điểm.
Các nhóm phân tích đều cho rằng.
Những phiên đầu năm là lúc nhà đầu tư.
Nên tái cơ cấu lại vị thế lướt sóng.
Khi thị trường rung lắc.
Với ưu tiên là cổ phiếu có cơ bản tốt.
báo cáo quý tư năm hai nghìn hai mươi hai khả quan
và đang thu hút được dòng tiền mạnh